Sau ồn ào với nhạc sĩ Tô Hiếu, cuộc sống hiện tại của nghệ sĩ Thương Tín nhận được sự quan tâm từ khán giả.
Được biết, hiện tại, nam tài tử phim Biệt động Sài Gòn đã quay trở về quê nhà Phan Giang, khi nào có show diễn, ông mới quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây trên mạng xã hội, xôn xao đoạn clip ghi lại hình ảnh nghệ sĩ Thương Tín sức khỏe yếu, chống gậy đi mua cơm.
Loạt khoảnh khắc này đã khiến rất nhiều khán giả bất ngờ, xót xa cho tình cảnh hiện tại của một nam tài tử đình đám một thời.
Anh Hồ Ánh Xuân sinh sống gần khu vực nhà của nam nghệ sĩ cho hay.
Đoạn clip nên được chia sẻ trên mạng xã hội là do anh quay được trong lúc đi ăn cơm trưa.
Anh Hồ Anh Xuân nói về tình cảnh hiện tại của Thương Tín ở quê nhà Phan Giang.
Hình như hiện nay anh Thương Tín đang sống ở phòng trọ chứ không sống cùng với mẹ già.
Hôm đó tôi gặp anh Thương Tín thì tôi có trả tiền cơm cho anh ấy, nhưng vợ chồng chủ quán không lấy tiền của tôi và cả anh Thương Tín luôn.
Anh ấy thường đến quán mua cơm khoảng 12 giờ 30 mỗi ngày.
Về vấn đề này.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, anh đã xem đoạn clip nói trên. Nhạc sĩ tiết lộ, sau khi Thương Tín rời khỏi Phan Giang, anh Hiếu nhận thấy sức khỏe của nam diễn viên yếu đi thấy rõ.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, chân của Thương Tín ngày càng yếu đi do di chứng của căn bệnh đột quỵ và tuổi tác, sức khỏe đang đi xuống.
Vì thế, Thương Tín cần có gậy để hỗ trợ.
Sáng ngày 14 tháng 5, nhạc sĩ Tô Hiếu đã gọi cho Thương Tín để tìm hiểu thêm về sức khỏe của ông, nhưng không thành.
Anh phải chờ Thương Tín gọi lại sau.
Trước đó, nhạc sĩ Tô Hiếu, ân nhân từng giúp đỡ Thương Tín cho biết, sau ồn ào vừa qua, anh vẫn chưa nhận được lời xin lỗi của đàn anh.
Xong, anh không trách và muốn mọi chuyện khép lại.
Nhạc sĩ Tô Hiếu trải lòng. Bây giờ quan trọng là tôi đã giải quyết xong vấn đề, trắng đen sự việc vừa qua cũng đã rõ.
Thôi thì bây giờ đã xong nên tôi không nói tới nữa, muốn khép lại câu chuyện này.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín hiện vẫn có thể nhận sâu đi hát và giao lưu với khán giả.
Nam diễn viên cũng rất yêu.
Con gái nhỏ và muốn kiếm tiền lo cho con gái.
Nhiều lần Tô Hiếu cũng đã bắt gặp cảnh vợ con gọi lên hỏi tiền Thương Tín.
Nếu nam diễn viên không có tiền thì lại đi vay để gửi tiền về cho con gái.
Tô Hiếu cho biết, anh Tín cũng tự nhận là dạo này yếu đi, mệt hơn nhiều nhưng vẫn đi.
Anh được một người bạn tặng cho cây gậy nên vừa chống gậy vừa đi cho đỡ mệt.
Mới đây, anh vừa đi Đà Nẵng nhận cắt xê 35 triệu đồng.
Ban đầu, người đặt sâu thỏa thuận cho Thương Tín 5 triệu đồng để phục vụ cho chi phí đi lại.
Thế nhưng sau đó họ lại biếu thêm cho Thương Tín 30 triệu đồng.
Tổng, nam diễn viên đã nhận được 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, nhạc sĩ Tô Hiếu đã không giấu nổi sự băn khoăn của mình.
Anh tự hỏi liệu số tiền 35 triệu đồng ấy, một khoản không nhỏ mà Thương Tín vừa nhận, có thực sự đến tay ông hay không?
Câu hỏi này càng trở nên đáng quan tâm khi Tô Hiếu nhớ lại rằng không lâu trước đó.
10 triệu đồng cắt xê cũng đã nhanh chóng biến mất khỏi tài khoản của Thương Tín.
Diễn viên Thương Tín cho hay số tiền cát xê đi diễn sâu ngày 8 tháng 5 tại Đà Nẵng vừa rồi là 30 triệu đồng.
Nhưng hiện ông chưa nhận đủ.
Do ông đi lại bằng tàu xe không an toàn nên chủ sâu không đưa luôn tất cả số tiền mặt cho ông.
Mà chia nhỏ và trả cho ông hàng tháng.
Chủ sâu sẽ gửi qua biêu điện theo số căn cước công dân của Thương Tín mỗi tháng 5 triệu đồng.
Đến khi hết 30 triệu đồng.
Trước đó, diễn viên Thương Tín đã có show diễn ở Đà Nẵng với cát xê là 35 triệu đồng.
Trong đó có 5 triệu đồng chi phí đi lại và 30 triệu đồng đưa cho nam diễn viên đem về.
Show này vừa diễn ra tại Đà Nẵng vào ngày 8 tháng 5.
Diễn viên Thương Tín đã tự đi ra Đà Nẵng một mình.
Ông đi lại có chút khó khăn nên chủ sâu có tặng ông một cây gậy để giúp ông đi lại dễ dàng hơn.
Sau đó đi đâu, diễn viên cũng đem theo cây gậy này.
Tối ngày 15 tháng 5, nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ rằng.
Anh vừa mới nhận được một show diễn cho diễn viên Thương Tín vào ngày 26 tháng 5 sắp tới tại Tiền Giang.
Nhạc sĩ Tô Hiếu đã báo cho diễn viên Thương Tín.
Nam diễn viên đã nhận show này và dự định sẽ ra Tiền Giang vào ngày 25 tháng 5.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, chủ của show lần này cũng là một người quen cũ của diễn viên Thương Tín và nhạc sĩ Tô Hiếu.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín giờ rất khó khăn với việc nhật sâu nếu không có sự hỗ.
Tô Hiếu cũng tiết lộ, Thương Tín có rất nhiều người hâm mộ và hàng bậc nhất Việt Nam, kể cả thế hệ trẻ.
Có người nói với anh rằng, anh cố giúp Thương Tín đi, ba em hồi còn sống, mê anh Thương Tín lắm.
Em có điều kiện, em cũng sẽ mời Thương Tín đi hát.
Tô Hiếu cho rằng nếu Thương Tín sống tốt với mọi người, làm việc thiện.
Thì sức lan tỏa của nam diễn viên vẫn rất lớn và cuộc sống cũng sẽ ổn hơn.
Trước thời điểm xảy ra ồn ào giữa diễn viên Thương Tín và nạn nhân.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, nam diễn viên sống đến tại nhà anh 2 năm và không còn nơi nào để nương tựa.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ, tôi là học trò của nhạc sĩ Tô Thanh Tùng, tôi đã gặp gỡ diễn viên Thương Tín từ thời còn trẻ.
Trước tình cảnh khó khăn của người nghệ sĩ gạo cội, khi anh chủ động liên hệ, tôi hoan hỉ đón nhận và giúp đỡ.
Mong sẽ góp phần thay đổi hình ảnh của anh trước khán giả ở tuổi xế chiều.
Tôi còn nhiều công việc kinh doanh khác bên cạnh viết nhạc, đâu cần phải dùng anh ấy để nổi tiếng.
Chia sẻ với phóng viên vào chiều ngày 13 tháng 5, nghệ sĩ Thương Tín cho biết.
Sau nhiều ồn ào, ông chọn cuộc sống thầm lặng, không muốn vướng vào những tranh cãi trái chiều.
Nam nghệ sĩ vẫn mong muốn tham gia nghệ thuật nếu có lời mời.
Thương Tín đang ở nhà mẹ ruột tại Ninh Thuận.
Trong loạt ảnh mới nhất của nam nghệ sĩ, ông trông gầy gò hơn, ăn mặc giản dị, đi mua đồ ăn.
Chào hỏi một số hàng xóm ở quê.
Thời gian qua, Thương Tín không có show đi hát.
Ông đã dùng hết số tiền đi sâu trước đó mà nhạc sĩ Tô Hiếu kết nối cho mình.
Chia sẻ với phóng viên về cuộc sống hiện tại, nghệ sĩ Thương Tín cho biết.
Sau ồn ào, ông chọn cuộc sống thầm lặng, không muốn có những phát ngôn gây tranh cãi.
Khiến cuộc sống của mình bị xáo trộn.
Nam nghệ sĩ nói, ông không hề hà chuyện nhận sâu đi diễn, miễn có sâu và sức khỏe phù hợp.
Ông sẽ đi để kiếm thêm thu nhập cho bản thân và gia đình.
Thương Tín nói ông vẫn còn đam mê với nghệ thuật.
Bên cạnh việc đi hát, ông nói bản thân sẽ tham gia diễn xuất, làm đạo diễn.
Khi phóng viên hỏi về điều tiếc nuối nhất ở thời điểm hiện tại, Thương Tín cho biết.
Tôi cảm thấy đau đáu khi chưa chăm lo được gì nhiều cho con gái nhỏ của mình.
Tôi mong con gái sẽ có cuộc sống tốt đẹp hơn, tương lai tươi sáng hơn.
Khi nói về chuyện sức khỏe của mình, nghệ sĩ Thương Tín nói.
Hiện tại, ông vẫn đi diễn đường xa được.
Tuy nhiên, vì có tuổi cộng thêm với việc mắc nhiều bệnh nền về sức khỏe.
Ông đôi lúc không được đảm bảo về sức khỏe.
Thường mệt mỏi sau những show diễn ở tỉnh xa.
Diễn viên Thương Tín sinh năm 1956, từng học tại trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ Sài Gòn.
Ban đầu, ông đầu quân cho đoàn kịch nói Kiều Long Giang, rồi đoàn Kim Cương.
Tập đoàn Kim Cương, Thương Tín nổi tiếng qua nhiều vở kịch gây ấn tượng mạnh với khán giả như.
Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao, Huyền thoại mẹ.
Về sau, Thương Tín tham gia điện ảnh và ghi dấu trong những bộ phim như.
Ván bài lật cửa, SCB, Biệt động Sài Gòn, Chiến trường trên nửa vầng trăng.
Cuối tháng 3 năm 2024, Thương Tín bất ngờ tố người Kim Mang Ông lợi dụng tên tuổi.
Ăn chặn cát xê.
Thời điểm đó, Tô Hiếu lên tiếng phủ nhận và cung cấp đoạn ghi âm đối thoại trực tiếp với Thương Tín.
Theo đó, diễn viên khẳng định là do youtuber tự nghĩ ra và đặt điều thôi chứ anh không biết gì.
Diễn viên Biệt động Sài Gòn cũng khẳng định.
Người đó cố gắng bẻ hướng câu chuyện, đưa ra những thông tin sai sự thật về cuộc sống hàng ngày của ông tại nhà Tô Hiếu.
Sau sự việc, nhạc sĩ Tô Hiếu đã quay xe và không muốn dính dáng gì đến diễn viên Thương Tín.
Tuy nhiên sau một thời gian, anh Hiếu kể rằng vì nể tình Thương Tín là bạn thân và người thầy quá cố.
Nhạc sĩ Ngô Thanh Tùng nên đã đón nhận và cưu mang nam diễn viên sinh năm 1956.
Tô Hiếu giải bày, ai làm sai, nghĩ sai là việc của họ, tôi cứ sống đúng với lương tâm của mình là được.
tôi kinh doanh nhỏ tôi không biết gì
Không cần phải gây chú ý nhờ Thương Tín.
Lòng kinh doanh có chút lãi, tôi cũng muốn mang lại đó để làm từ thiện.
Việc hỗ trợ anh Thương Tín với tôi chỉ là câu nói để kết nối.
Đâu có khó khăn gì mà tiếc công trong khi việc đó tốt cho người khác.
Tháng 2 năm 2021, Thương Tín nhập viện vì bị đột quỵ.
Thời điểm đó, ông được một số đồng nghiệp trong đó có nghệ sĩ Trịnh Kim Chi giúp đỡ, kêu gọi quyên góp.
Sau khi khỏi bệnh một thời gian, ông đã cố gắng kiếm sống nhờ vào tiền đồng nghiệp và mạnh thường quân giúp đỡ.
Có thời điểm.
Thương Tín đã từng đi làm shipper để trang trải cuộc sống, nhưng sau đó bỏ nghề vì sức khỏe không cho phép.